Địa phương đã kiềm chế, kiểm soát, không để phát sinh thêm cá nhân hay hộ gia đình nào tham gia vào tà đạo này. Tuy nhiên, để xóa bỏ hoàn toàn tổ chức bà cô sợ ra khỏi đời sống nhân dân.
Địa phương đã thực hiện đồng bộ các biện pháp.
Đặc biệt là tranh thủ sự ủng hộ của các chức sắc.
Người có uy tín trong dân tộc tôn giáo.
Để giúp những người đã tin theo bà cô dợ.
Nhân diện đúng, đủ về bản chất sai trái lệch lạc của tổ chức này.
Từ đó giúp họ thay đổi nhận thức, không tin, không nghe.
Và ký cam kết từ bỏ tà đạo, trở về cuộc sống bình thường như trước đó.
Trong thời gian tới và hiện tại.
Thì chúng tôi cũng tham mưu cho Đảng ủy, lãnh đạo công an tỉnh, cấp ủy chính quyền huyện.
Đầu tiên là về cái việc phát triển kinh tế và nâng cao cái trình độ dân trí.
Đặc biệt là trong những đồng bào dân tộc vùng cao, vùng sâu.
Và chúng tôi cũng tổ chức tuyên truyền rộng rãi.
Đến toàn bộ những cái người dân trên địa bàn huyện.
Trong đó chú trọng vào những đồng bào vùng sâu, vùng xa.
Là cái bản chất của tổ chức bất hợp pháp Bà Cô Dợ.
Vì đây chúng ta xác định.
Đây là một tổ chức bất hợp pháp, không được nhà nước công nhận.
Và cái việc trách nhiệm của người dân khi được tự quyền, tự do.
Theo hoặc không theo một tôn giáo nào.
Thế nhưng mà cái tôn giáo đấy phải là tôn giáo được nhà nước công nhận.
Còn những cái việc tôn giáo và những tổ chức mà không được nhà nước công nhận.
Thì người dân không được nghe theo.
Và quan trọng nhất là chúng tôi cũng tham mưu cho cấp ủy chính quyền huyện.
Là nâng cao cái nhận thức của người dân.
Về các cái vấn đề, trong đó đặc biệt là vấn đề.
Liên quan đến vấn đề tôn giáo theo đúng cái luật tín ngưỡng tôn giáo.
Còn tại xã Bảo Nhai của huyện Bắc Hà, khoảng 3 năm trở về trước.
Địa bàn này được đánh giá là phức tạp về an ninh trật tự.
Nhất là an ninh tôn giáo.
Trên địa bàn xã có ba tôn giáo lớn là Công giáo, Phật giáo và Tin lành.
Với khoảng 1.444 tín đồ.
Từ khi công an chính quy về địa phương.
Tình hình an ninh trật tự, an ninh tôn giáo trên địa bàn.
Cơ bản được kiểm soát.
Công an xã Bảo Nhai đã tham mưu cho ban chỉ đạo.
Tôn giáo của xã đề xuất với Ủy ban nhân dân huyện.
Công nhận các điểm nhóm tôn giáo hoạt động chính thống.
Định kỳ báo cáo với ban chỉ đạo về nội dung hoạt động.
Cũng như lịch sinh hoạt, qua đó dễ dàng nắm bắt được.
Những điểm nhóm tôn giáo hoạt động bất hợp pháp.
Đến tháng 3 năm 2021, xã Bảo Nhai không còn địa bàn.
Phức tạp về an ninh trật tự.
Xã thì Đảng ủy cũng đã thành lập ban chỉ đạo công tác tôn giáo.
Hàng tuần, hàng tháng chúng tôi tổ chức.
Giao ban, nắm bắt thông tin từ các đồng chí bí thư chi bộ thôn.
Trưởng thôn rồi là trưởng ban công tác mặt trận rồi là tổ tuyên vận ở thôn.
Đặc biệt là nắm bắt qua cái kênh thông tin của các cái người mà cốt cán.
Khi phát hiện những cái trường hợp hoặc cái thông tin gì.
Mà nó có nghi ngờ thì chúng tôi đã tiếp cận ngay.
Tuy nhiên, đến tháng 4 năm 2023, qua công tác rà soát tổng thể 19 xã thị trấn trên địa bàn toàn huyện.
Lực lượng công an huyện Bắc Hà phối hợp với công an xã Bảo Nhai phát hiện tổ chức Bà Cô Dợ đã lôi kéo người tham gia vào tổ chức.
Đó là trường hợp hộ gia đình anh Giàng A Chư gồm có hai vợ chồng, bốn người con và bố đẻ của.
Mình tổ chức các cái hoạt động cầu nguyện rồi tin theo ở nhà, định hướng cho bố đẻ, vợ và các con tin theo.
Thế thì sau khi mà xác định được nguyên nhân sự việc rồi là bản chất của cái vấn đề như vậy.
Thì lực lượng an ninh công an huyện đã chủ trì tham mưu xây dựng kế hoạch.
Mà tham mưu cho lãnh đạo công an huyện tổ chức triển khai kế hoạch tuyên truyền vận động đấu tranh ngăn chặn.
Trước đây, Giàng A Chư đã từng sinh hoạt tập trung của tôn giáo đạo Tin Lành.
Tuy nhiên, trong thời điểm cách ly vì dịch bệnh COVID-19, đường xá đi lại khó khăn.
Lại có mâu thuẫn với điểm nhóm nên Giàng A Chư đã tham gia vào tổ chức Bà Cô Dợ thông qua mạng xã hội.
Dưới sự chỉ đạo sát sao của công an tỉnh, công an huyện Bắc Hà đã phối hợp chặt chẽ với công an xã Bảo Nhai.
Cùng với cấp ủy chính quyền địa phương vào cuộc một cách quyết liệt, triệt để.
Từ tháng 4 năm 2023 đến tháng 7 năm 2023 thì lực lượng công an xã đã phối hợp.
Với ban chỉ đạo tôn giáo xã cũng như là đội an ninh chủ trì, an ninh công an huyện chủ trì.
Đã tổ chức vận động tuyên truyền.
Trong đó thì chúng tôi đã tham mưu cho ban chỉ đạo lập gắn ngoài những người thân trong gia đình.
Cũng như là những người uy tín trong thôn tập trung tuyên truyền.
Cho đến ngày 9 tháng 7 năm 2023 thì Giàng A Chư này đã có cam kết với Ban chỉ đạo tôn giáo xã.
Cũng như công an huyện Bắc Hà.
Là không tiếp tục tham gia nhóm Zoom học cái tà đạo này.
Cho đến nay thì qua công tác nắm tình hình thì chúng tôi cũng chưa phát hiện là.
Trường hợp Giàng A Chư này cũng tiếp tục tham gia nhóm họp Zoom theo chỉ đạo của tổ chức Bản Cô Dợ.
Quá trình thực hiện kế hoạch tuyên truyền vận động đấu tranh ngăn chặn.
Hoạt động của tổ lôi kéo người tham gia tổ chức bất hợp pháp bà cô Dợ.
Thì chúng tôi thấy rằng cái khó khăn nhất đó là trong cái giai đoạn đầu.
Thế nào để bà con hiểu được là bà con hiểu và nhận diện được.
Đâu là cái luận điệu tuyên truyền lôi kéo phá hoại cái mối đại đoàn kết.
Phá hoại cái niềm tin của nhân dân đối với Đảng và phá hoại cái chính sách tự do.
Đặc biệt là cái luận điệu lợi dụng cái việc mà Đảng, Nhà nước.
Rồi là pháp luật cho phép tự do tín ngưỡng, tự do tin theo.
Các tôn giáo đã được nhà nước công nhận để lôi kéo bà con tin theo.
Tổ chức tôn giáo bất hợp pháp và tà đạo.
Cuộc sống của đại gia đình Giàng A Chư giờ đây đã thay đổi.
Không còn tin theo những luận điệu hoang đường của tổ chức Bà Cô Sợ.
Giàng A Chư cùng vợ con ngày ngày chăm chỉ lên nương, lao động sản xuất.
Để cuộc sống được ấm no đủ đầy hơn.
Nhìn những củ sắn củ mì do chính sức lao động của mình và vợ con làm ra.
Giàng A Chư đã hiểu ra điều đơn giản nhất là Chúa tái lâm.
Như lời bà cô Dợ nói, không thể đem đến đời sống ấm no.
Cho gia đình anh.
Anh đã nhận ra được những điều không có thật từ tà đạo bà cô Dợ.
Để sớm từ bỏ và trở về với tín ngưỡng mà nhà nước cho phép.
Tôi đã cam kết với chính quyền địa phương là không đi lôi kéo.
Người khác theo đạo bà cô Sợ, không chống đối chính quyền địa phương.
Và chăm chỉ phát triển kinh tế gia đình.
Chủ yếu tôi trồng cây lúa, cây ngô, cây quế và cây sắn.
Để lấy tiền nuôi con nuôi cái.
Bản thân tôi cũng cam kết không đi theo tổ chức bà cô dợ.
Hay tổ chức bất hợp pháp nào khác mà cố gắng tự cầu nguyện tại nhà.
Hơn ai hết, anh Chư hiểu được tác hại khi tin theo tà đạo bà cô sợ.
Tham gia vào tổ chức, thời gian học trong nhóm Zoom gần như cả tuần.
Kéo dài từ 15 giờ đến 24 giờ hàng ngày.
Điều này ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt.
Lao động sản xuất của người dân.
Chưa kể các đối tượng thông qua đó tuyên truyền những luận điệu xấu độc.
Chống phá Đảng, nhà nước.
Lôi kéo người dân vi phạm pháp luật.
Các cái buổi sinh hoạt của đạo người theo đạo.
Thì cũng đã cử các cán bộ cốt cán đến để tham gia sinh hoạt.
Và cũng nhân việc đó để là tuyên truyền với những người dân theo đạo.
Để người ta biết được là những cái nội dung mà.
Những cái đạo mà chưa được phép hoạt động trên địa bàn.
Của địa phương cũng như là của cả.
Khi chúng tôi đến.
Cùng sinh hoạt với bà con thì cũng chia sẻ các cái chính sách của Đảng, của nhà nước.
Tới bà con nhân dân, đặc biệt là những người theo đạo.
Người ta được hưởng những cái gì và quyền tự do tín ngưỡng người ta ra sao.
Và trong cái đó thì cũng nói luôn là nếu theo đạo thì chúng tôi vẫn không ngăn cấm bà con.
Đây là cái luật tự do tín ngưỡng.
Nhưng bên cạnh đó phải thực hiện theo đúng quy định của pháp luật Việt Nam.
Sau khi phát hiện 3 hộ 19 khẩu.
Theo tổ chức Bà Cô Dợ huyện Bảo Yên thì đối với phòng an ninh đội.
Địa đã kịp thời tham mưu lãnh đạo công an tỉnh triển khai ngay các biện pháp nghiệp vụ.
Nắm tình hình, vận động quần chúng.
Lấy phương châm là ba vừa bốn rõ.
Lấy tuyên truyền vận động giáo dục thuyết phục là chính.
Khi thực hiện về công tác nguyên tắc về mục tiêu mềm dẻo linh hoạt trong công tác vận động đấu tranh.
Cán bộ công tác tham gia tổ công tác thì thật sự bốn cùng với nhân dân.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm với nhân dân để quyết tâm xóa bỏ cái tổ chức bà cô Dợ trên địa bàn Lào Cai.
Kết quả đã đạt được là minh chứng rõ nét cho sự linh hoạt sáng tạo trong chỉ đạo tổ chức thực hiện.
Sự đoàn kết nội bộ, rồi sự gắn bó giữa chính quyền nhân dân với lực lượng vũ trang.
Trong đó lực lượng công an đóng vai trò nòng cốt.
Và chính cái điều này thì cũng đã giúp cho đồng bào vùng dân tộc thiểu số.
Rồi vùng sâu vùng xa trong toàn tỉnh Lào Cai có những cái môi trường sống.
Được đảm bảo tốt về an ninh trật tự, an toàn xã hội, từ đó đảm bảo cho nhân dân yên tâm lao động sản xuất và làm giàu cho quê hương.
Đảng và nhà nước luôn tạo điều kiện để nhân dân được tự do tin theo tôn giáo, tín ngưỡng, phong tục, truyền thống của đồng bào.
Tuy nhiên cũng kiên quyết đấu tranh với những tà đạo bất hợp pháp để đảm bảo sự yên ổn trong nhân dân.
Cùng với sự tham mưu và vào cuộc của lực lượng công an, các địa phương trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Đã tổ chức đấu tranh, kiềm chế, tuyên truyền, vận động và xóa bỏ tổ chức bà cô dợ.